hành trình về quê của người dân với nhiều câu chuyện hình ảnh xúc động

thưa quý vị một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra
tại địa bàn huyện lương tài tỉnh bắc ninh
đã cấp đi sinh mạng của ba người và khiến ba người khác bị thương
Như vậy mới có thể nhanh chóng cắt đứt đường lây nhiễm của virus. Hành trình về quê của người dân với nhiều câu chuyện, hình ảnh xúc động. Cảm nhận suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra tại địa bàn huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh đã cướp đi sinh mạng của
Ba người và khiến ba người khác bị thương. Nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông này đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Tuy nhiên có một điều mà nhiều người rất chú ý.
Đó là chiếc xe ô tô con này đã hết hạn đăng kiểm từ tháng 4.
Vâng, và vấn đề đặt ra ở đây là việc sử dụng phương tiện giao thông không có đăng kiểm.
Hoặc là quá thời hạn đăng kiểm là hành vi vi phạm pháp luật.
Và nếu như mà tai nạn giao thông xảy ra thì sẽ dẫn tới rất là nhiều hệ lụy.
Câu chuyện giao thông ngày hôm nay sẽ đề cập đến vấn đề này.
Hiện trường vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại địa bàn huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Đã khiến nhiều người chứng kiến ám ảnh.
Chiếc xe ô tô con đã biến dạng, vò nát, lật ngửa trên đường.
Vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong tại chỗ.
Trong đó có một tài xế, một người tử vong trên đường đi cấp cứu, ba người khác bị thương.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đã thông tin về tình hình kiểm định các phương tiện trong vụ tai nạn giao thông này.
Theo đó, phương tiện trong vụ tai nạn là xe ô tô con biển kiểm soát 98A 20633.
Đã hết hạn đăng kiểm từ tháng 4 năm 2021.
Theo quy định hiện hành, chiếc xe này không được phép tham gia giao thông.
Cái quan trọng nhất là quay lại câu chuyện là vẫn là cái ý thức con người tham gia giao thông.
Còn lại như mình thì tuân thủ luật pháp thì cứ đến đúng hẹn như ngày hôm nay.
Là đi trước một ngày, tức là chính xác của mình là xe mình là mùng 7.
Nhưng hôm nay mình đi là mùng 6, mình đăng kiểm trước.
Đi thì mình cứ nói chung là tuân thủ giao thông tối đa để mà giao thông nó được an toàn.
Đấy, cái điều đấy là cái quan trọng nhất.
Bày tỏ quan điểm về việc tài xế điều khiển phương tiện ô tô.
Quá hạn đăng kiểm hơn 5 tháng vẫn tham gia giao thông.
Anh Nguyễn Thanh Hà cho rằng đây thuộc về ý thức của lái xe.
Với xe ô tô của anh, dù còn một ngày nữa mới hết hạn.
Nhưng anh đã chủ động đưa xe đi khám trước một ngày.
Theo tôi thấy thì nếu mà để quá hạn 5 tháng chưa đăng kiểm.
Thì đấy là do một phần cũng do chủ quan của chủ xe.
Thứ hai là nếu mà để quá hạn như thế thì thứ nhất là sẽ không an toàn khi cho mình lái xe.
Thứ hai thì mình cũng đã vi phạm quy định của luật giao thông.
Nói chung là các lái xe nên để ý về cái thời hạn đăng kiểm xe cho mình.
Nên đăng kiểm đúng hạn để an toàn cho bản thân và người khác.
Và không bị vi phạm pháp luật giao thông khi tham gia giao thông.
Về việc đăng kiểm thì là ngoài trách nhiệm của mỗi chủ phương tiện.
Thì là trách nhiệm chung của xã hội, của cộng đồng.
Và luôn luôn là phải đăng kiểm.
Đúng thời điểm, đúng lúc, đảm bảo cái việc di chuyển của phương tiện trên đường được an toàn tuyệt đối.
Giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Là một trong những giấy tờ quan trọng để đánh giá chất lượng an toàn của xe.
Giảm được rủi ro trong quá trình lưu thông trên đường bộ.
Đây cũng là một trong những giấy tờ bắt buộc phải mang theo.
Khi người lái xe điều khiển phương tiện cơ giới lưu thông trên đường.
Nếu như sử dụng giấy chứng nhận kiểm định hết hạn.
Thì không thể phản ánh được tình trạng an toàn của xe theo quy định.
Quy chuẩn phù hợp với loại xe đó.
Xét về góc độ kỹ thuật thì đối với một phương tiện có cái chu kỳ kiểm định.
Và sau cái chu kiểm định kỳ kiểm định đó thì phương tiện phải đi kiểm định lại.
Để các cơ quan được cơ quan quản lý nhà nước giao trách nhiệm là kiểm soát.
Về cái tình trạng kỹ thuật và cũng như là cái bảo vệ môi trường của phương tiện.
Sẽ phải kiểm soát về tình trạng kỹ thuật xem.
Phương tiện đó còn đảm bảo an toàn để tham gia giao thông hay không.
Vì vậy mà một cái việc mà phương tiện mà quá hạn đến 5 tháng mà vẫn lưu thông trên đường.
Là một cái việc rất hết sức nguy hiểm và nó tiềm ẩn nhiều cái nguy cơ về tai nạn giao thông rất là lớn.
Mức phạt với xe ô tô quá hạn đăng kiểm được quy định tại Nghị định 100 của Chính phủ.
Theo đó, thời gian quá hạn đăng kiểm dưới một tháng.
Mức phạt thấp nhất là 2 triệu đồng và cao nhất là 12 triệu đồng.
Nếu thời gian quá hạn đăng kiểm trên một tháng.
Mức xử phạt cao nhất lên đến 16 triệu đồng.
Tuy nhiên, việc tuân thủ quy định về đăng kiểm phương tiện.
Là nhằm hướng đến sự an toàn của người và phương tiện.
Cùng với những người tham gia giao thông khác.
Chứ không chỉ để đối phó với các biên bản xử phạt của lực lượng chức năng.
Mới đây, Cục Hàng không đã báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
về đề xuất áp giá sàn về mức phạt đăng kiểm của người và phương tiện
Và ý kiến của các hãng bay.
Thông tin này ngay lập tức đã thu hút được sự chú ý của dư luận.
Cục Hàng không Việt Nam khẳng định là đề xuất áp giá sàn vé máy bay.
Là chính sách áp dụng mang tính khẩn cấp nhằm giải quyết các khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, đồng thời giải cứu các hãng hàng không.
Tuy nhiên, đa số các chuyên gia thì lại cho rằng việc áp giá sàn.
Vé máy bay nội địa là không phù hợp và có thể gây ra những hệ lụy tiêu cực.
Để tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này, phóng viên An ninh toàn cảnh.
Đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo.
Cục Hàng không đề xuất giá vé tối thiểu bằng 20% mức giá tối đa.
Đang được Bộ Giao thông Vận tải quy định.
Là các hãng ủng hộ áp dụng giá sàn.
Vietnam Airlines kiến nghị nâng tỷ lệ lên tới 44.
Nếu đề xuất này được thông qua thì các chương trình khuyến mại vé giá rẻ.
Sẽ không còn như 0 đồng, 99.000 đồng.
Hành khách có thể phải trả chi phí cho vé bay cao hơn.

Luật pháp chúng ta đã ban hành mà nhưng luật pháp có hoàn toàn tuân thủ theo quy luật của thị.
chúng ta dùng cái đó thì sẽ hạn chế những người có thu nhập thấp

Rằng chúng ta dùng cái đó thì sẽ hạn chế những người có thu nhập thấp.
để tính trường phát triển
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, mới đây thì Cục Hàng không có đề xuất về.
Chúng ta sẽ phải áp dụng giá sàn cho các vé máy bay.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về cái đề xuất này ạ?
Trước hết chúng tôi cho rằng là cái việc mà áp cái giá sàn.
Hay giá trần của vé máy bay.
Thì nó đều phải có những cái cơ sở khoa học.
Để mà đủ cái tính thuyết phục.
Và nó phải căn cứ vào các cái luật.
Cũng như là các cái điều kiện cụ thể.
Trong từng cái thời điểm.
Khi nói đến cái việc áp giá.

Thì chúng ta thấy rằng.
Trong cái điều kiện như hiện nay.
Đó là cái điều mà không nên làm.
Vì thứ nhất là trong luật doanh nghiệp.
Chúng ta đã có.
Các cái quy định về.
Cái việc các doanh nghiệp được tự do.
Cạnh tranh một cách bình đẳng.
Theo luật pháp.
Và được quyền tự xác định.
Cái giá cả của các cái hàng hóa.
Dịch vụ khi mà họ.
Cung cấp ra thị trường.
Đảm bảo cái tính kinh doanh.
cũng như cái định doanh của các doanh nghiệp
Hướng xây dựng và phát triển của doanh nghiệp.
Và ở trong luật giá ấy,
Thì cũng có các cái quy định.
Về cái việc là.
Các doanh nghiệp có thẩm quyền.
Được quy định.
Các cái mức giá.
Theo các cái nguyên tắc.
Về hạch toán kinh tế.
Và đảm bảo.
Các cái chi phí hợp lý.
Của doanh nghiệp.
Để từ đó có thể đáp ứng được.
Cái yêu cầu xây dựng và phát triển.
Của các cái doanh nghiệp mình.
Và trên cái cơ sở như vậy.
Thì rõ ràng là các doanh nghiệp.
Được quyền tự định giá.
Cho các cái sản phẩm hàng hóa dịch vụ.
Và các cơ quan quản lý nhà nước.
Không nên và không được áp giá.
Với những cái mặt hàng.
Mà không thuộc diện thiết yếu.
Do nhà nước quy định.
Điều chỉnh cái giá cả đó.
Và nếu mình nói như vậy.
Thì rõ ràng cái giá hàng không.
Là nó không thuộc diện.
Những cái mặt hàng.
Mà nhà nước phải quản lý về giá.
Và không nên điều chỉnh.
Có hãng hàng không thì cho rằng là.
Chúng ta nên áp dụng.
Tuy nhiên có hãng thì lại cho rằng là.
Nếu áp dụng thì sẽ gây thiệt hại.
Cho các doanh nghiệp.
Vậy thì chúng ta nên nghe theo ý kiến nào ạ?
Và ông có thể phân tích những cái lý do.
Mà các bên đưa ra là vì sao không ạ?
Cái việc mà đưa ra cái giá.
Nó giá sàn ấy.
Nó chỉ có lợi cho những cái doanh nghiệp.
Mà có cái cơ chế quản lý cồng kềnh.
Có cái chi phí và cái giá thành nó cao.
Thì lúc đó.
Họ cần có một cái mức giá.
Để họ đáp ứng được.
Các cái nhu cầu về chi phí.
Cái điều thứ hai.
Là với những cái doanh nghiệp.
Mà có cái thị phần lớn.
Thì họ cũng mong muốn.
Rằng là có cái giá sàn.
Để từ đó họ khống chế.
Cái mức giá tối thiểu.
Nhằm triệt tiêu cái động lực cạnh tranh.
Của các đối thủ nhỏ hơn.
Và có thể họ áp dụng.
Những cái biện pháp khuyến mãi.
Mặc dù những biện pháp này.
Hoàn toàn phù hợp với luật pháp.
Và với cái trào lưu hiện nay.
Nhưng mà rõ ràng là.
Nếu mà đưa ra cái mức sàn ấy.
Thì tối thiểu ông phải theo cái mức nhất định.
Và như vậy là họ được lợi.
Thế còn đối với những cái doanh nghiệp.
Mà nhỏ hơn.
Những cái doanh nghiệp hàng không giá rẻ.
Thì họ thấy rằng.
Cái việc áp giá sàn là không hợp lý.
Cái việc mà chống bán phá giá ấy,
Nó cũng là một trong những vấn đề rất quan trọng.
Nhưng ở đây cái giá vé thấp và giá rẻ.
Hoặc là thậm chí bằng không ấy.
Nó không phải là bán phá giá.
Bởi vì như chúng ta đã nói đấy.
Nó chỉ được bán cái giá thấp.
Theo cái giá khuyến mãi.
Với một cái tỷ lệ phần trăm nhất định.
Của cái giá vé.
Và với một số chặng đường nhất định.
Trong một số thời điểm nhất định nào đó.
Và cái tỷ lệ đó.
Nó chỉ là một cái tỷ lệ vé nhất định thôi, 5-3%.
Chứ nó không thể là tất cả.
Đúng không ạ?
Và như chúng ta đã biết ấy.
Cái đó là cái mà theo cái luật.
Luật giá đấy.
Nó hoàn toàn phù hợp.
Cái luật pháp.
Vâng thưa ông, ngoài cái việc mà gây bất lợi cho hành khách.
Trong việc là giá vé thì sẽ cao hơn.
Thì một số chuyên gia cũng cho rằng là.
Nếu như chúng ta áp dụng giá sàn vé máy bay.
Thì sẽ gây ra hiệu ứng domino và gây thiệt hại.
Cho những cái nền kinh tế khác.
Vậy thì quan điểm của ông đánh giá như thế nào về ý kiến này ạ?
Khi mà áp dụng cái giá sàn ấy.
Thì cái lượng người đi máy bay.
Nó sẽ giảm đi.
Và rõ ràng là cái nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Cái sự đóng góp của các cái hãng bay.
Đối với ngân sách.
Nó sẽ giảm đi.
Nhưng cái điều quan trọng hơn ấy.
Là rất nhiều các cái lĩnh vực.
Kinh tế có liên quan.
Đến cái việc di chuyển của hành khách.
Ở các cái cung đường.
Các cái tuyến đường nó cũng giảm đi.
Đặc biệt là với các cái tour du lịch.
Hoặc là những cái.
Tour du lịch giá rẻ.
Thì họ rất cần cái sự kết hợp.
Của các cái hãng hàng không.
Với các cái doanh nghiệp du lịch.
Ngoài những cái yêu cầu.
Về kết hợp.
Với cái du lịch.
Thì còn có rất nhiều các cái ngành nghề khác.
Kể cả các cái hội thảo.
Kể cả các cái.
Hoạt động về du lịch.
Để nghỉ dưỡng.
Và các cái vấn đề khác.
Nó hoàn toàn có thể sử dụng.
Các cái biện pháp.
Mà áp dụng.
Với cái vé giá rẻ.
Để từ đó họ đạt được.
Cái mục tiêu vừa tăng trưởng kinh tế.
Của cái ngành nghề mình.
Nhưng vừa đáp ứng được.
Cái chi phí nó thấp nhất.
Và cái hiệu quả nó cao nhất.
Như vậy là nếu có.
Cái vé giá rẻ.
Nó sẽ tạo điều kiện cho các cái ngành kinh tế.
Khác nhau trong nền kinh tế quốc dân.
Của chúng ta phát triển một cách mạnh mẽ hơn.
Và trên cơ sở đó.
Nó tạo ra cái sự đóng góp.
Cho ngân sách nhà nước lớn hơn.
Đem lại cái hiệu quả cao hơn.
Trong cái tăng trưởng kinh tế của đất nước.
Ông có thể cho biết là hiện nay trên thế giới thì.
Có nước nào áp giá sàn vé máy bay không ạ?
Và nếu như để hỗ trợ các doanh nghiệp.
Vượt qua cái giai đoạn khó khăn trong dịch bệnh như thế này.
Thì chúng ta sẽ cần những cái biện pháp gì?
Trước đây thì cũng có một số quốc gia.
Đã có áp dụng.
Cái giá sàn, cái vé máy bay.
Trong một số cái thời điểm nhất định nào đó.
Họ cũng nhanh chóng.
Họ dỡ bỏ cái gia sản.
Theo cái gọi là mở cửa.
Của cái nền kinh tế cũng như các cái điều kiện.
Kinh tế nó thay đổi.
Và từ đó thì họ không còn cái gia sản này nữa.
Cái dịch vụ hàng không ấy.
Thì có rất nhiều vấn đề quan trọng.
Trước hết là.
Chính phủ đã có những cái biện pháp.
Về giảm cái chi phí.
Cất cánh hạ cánh.
Về giảm các cái.
Gọi là thuế.
Đối với cái.
Do cái việc sử dụng các cái xăng dầu.
Các cái yêu cầu về.
Cho vay với một cái mức.
Lãi suất phù hợp cho các cái hãng hàng không.
Trong cái điều kiện.
Các cái hãng hàng không phải đóng cửa.
Không có cái hoạt động quốc tế.
Một cái thời gian tương đối dài.
Và cái lưu lượng hành khách đi lại kể cả.
Giữa các quốc gia cũng như trong nội địa.
Nó giảm thấp trong cái thời gian vừa qua.
Thì rõ ràng cái mục đích mà.
Quan trọng nhất hiện nay.
Đó là làm sao để cái ngành hàng không.
Có thể quay trở lại.
Hoạt động một cách bình thường.
Trong cái điều kiện mới.
Đảm bảo các cái điều kiện.
Vừa phòng chống dịch nhưng.
Vừa mở cửa được.
Và đưa các hành khách đến.
Các cái địa phương một cách an toàn.
Còn khi mà hoạt động hàng không nó trở lại bình thường rồi.
Thì lúc đó chúng ta sẽ có.
Các cái điều kiện.
Để mà có thể tăng trưởng và phát triển.
Cái ngành này.
vâng một lần nữa rất là cảm ơn những chia sẻ của phó giáo sư tiến sĩ đinh trọng thịnh